Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về ODA và vốn vay ưu đãi đã có buổi làm việc với Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tình hình thực hiện các dự án ODA và vốn vay ưu đãi phát triển thành phố.
Báo cáo với Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về ODA và vốn vay ưu đãi, hiện tại, Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai.
Thực hiện 9 dự án ODA với tổng vốn 102.732 tỷ đồng.
Trong đó có 6 dự án nhóm A và 3 dự án nhóm B, tập trung vào các dự án xây dựng đường sắt đô thị.
và dự án phát triển giao thông xanh của thành phố Hồ Chí Minh.
Dù tiến độ các công trình đã có thành quả nhất định, nhưng tình hình giải ngân vốn ODA.
Vẫn còn nhiều khó khăn khi đã qua 6 tháng đầu năm.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ mới giải ngân được 20,7% kế hoạch giải ngân năm 2020.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án ODA cũng như tranh thủ vận động nguồn vốn ODA.
Từ các nhà tài trợ để đầu tư phát triển thành phố. Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị.
Tăng cường hỗ trợ thành phố trong việc hoàn thành các thủ tục cần thiết để gia hạn.
Điều chỉnh các hiệp định vay đối với các dự án, đồng thời kiến nghị tiếp tục hỗ trợ thành phố.
Trong việc vận động nguồn vốn ODA và vốn vay ưu đãi của các nhà tài trợ.
Cho các dự án ưu tiên đầu tư vào lĩnh vực phát triển cơ sở hạ tầng, giao thông và môi trường.
Có quy mô đầu tư lớn nhằm góp phần hoàn thành các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.